Lễ hội Chùa Hương là lễ hội lớn nhất và dài nhất trong năm, luôn thu hút được một lượng lớn du khách trong và ngoài nước đến tham quan trảy hội.
Vào chính hội, chùa Hương đón tiếp hàng vạn người với gần 300 gian hàng, cơ sở kinh doanh các loại.
Chính vì thế, công tác phòng cháy chữa cháy tại lễ hội Chùa Hương rất được chú trọng.
Theo báo cáo của Công an huyện Mỹ Đức về công tác kiểm tra đảm bảo phòng cháy chữa cháy lễ hội Chùa Hương.
Tính tới ngày 13 tháng 2 năm 2019, phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Hương Sơn, Ban Quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Đã tiến hành kiểm tra nhiều cơ sở trọng điểm trong khu vực diễn ra lễ hội như bến xe khách Hương Sơn.
Chùa Thiên Trù và Động Hương Tích và một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Đoàn kiểm tra đã kiến nghị hướng dẫn các doanh nghiệp khắc phục những tồn tại thiếu sót chủ yếu.
Gồm hồ sơ quản lý và theo dõi phòng cháy chữa cháy của các cơ sở, công tác tự kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Công tác kiểm tra, bảo dưỡng phương tiện chữa cháy theo quy định. Chúng tôi kinh doanh ở trong khu vực lễ hội Chùa Hương cũng như ngày thường là chúng tôi ở trong khu vực rừng này chúng tôi rất cần phòng cháy chữa cháy, mà chúng tôi gia đình đã đầu tư, tự đầu tư ra các cái hệ thống.
Ngoài ra, các lực lượng chức năng cũng đã tổ chức ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong khu vực lễ hội Chùa Hương đối với các hộ kinh doanh.
Đồng thời có những phương án đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong thời gian diễn ra lễ hội.
Trước lễ hội thì chúng tôi đã triển khai chỉ đạo các đơn vị, đặc biệt là lực lượng tham gia lễ hội.
Tập huấn nghiệp vụ về công tác phòng cháy chữa cháy để sử dụng thành thạo các phương tiện.
Khi có sự cố xảy ra sẽ tổ chức chữa cháy kịp thời.
Cái thứ hai là tăng cường công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các chủ hộ gia đình nắm bắt được các biện pháp phòng ngừa về cháy nổ.
Để phòng ngừa không để xảy ra cháy nổ, chuẩn bị sẵn sàng lực lượng phương tiện tại chỗ.
Để khi có cháy nổ xảy ra xử lý kịp thời.
Trong quá trình coi như lắp đặt các kiosk thì chúng tôi đã hướng dẫn về các giải pháp an toàn trong quá trình lắp và đặt điện. Những năm gần đây thì dưới sự chỉ đạo của huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện và của khu vực chùa thì chúng tôi hạn.
Chế về cái việc đốt vàng mã thì chúng.

sẽ tiếp tục tăng cường công tác
Tăng cường công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy, đảm bảo công tác thường trực.
Tăng cường công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ra soát củng cố, chỉnh lý phương án chữa cháy, thực tập phương án chữa cháy.
Phương án cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và người dân địa phương.
Để đảm bảo mùa lễ hội an toàn, vui vẻ.